Tập đoàn Hoa Sen đã xuất khẩu lô hàng 15.000 tấn tôn trị giá 12 triệu đô la Mỹ đi Mexico tại cảng tổng hợp quốc tế Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Lô hàng này là tín hiệu tích cực, minh chứng cho hoạt động xuất khẩu sôi động và hiệu quả của tập đoàn Hoa Sen trong năm nay.
Đây là lô hàng tôn mạ lớn nhất xuất khẩu vào thị trường Mexico sau khi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương có hiệu lực.
Lô hàng được vận chuyển từ cảng tổng hợp quốc tế Nghi Sơn, một trong những cảng biển quốc tế lớn ở khu vực Bắc Trung Bộ.